Chiều qua 14 tháng 10, một cơn lốc xoáy kèm mưa lớn đã quét qua một số khu vực tại huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Đến chiều tối, các cơ quan chức năng của tỉnh Đồng Nai tiếp tục khắc phục hậu quả do trận lốc xoáy gây ra.
Khiến nhiều nhà cửa, cây xanh, cột điện hư hỏng vào chiều cùng ngày tại các huyện Trảng Bom, Tân Phú.
Trận lốc xoáy đã khiến một số nhà dân, kiosk bán hàng bị tốc mái.
Bên cạnh đó, nhiều bảng hiệu quảng cáo, cột điện, cột đèn đường bị gãy đổ.
Làm dây điện bị đứt, gây chập điện, khiến một cửa hàng bán sách bị hỏa hoạn.
Tuy nhiên, lực lượng phòng cháy chữa cháy đã có mặt dập tắt đám cháy kịp thời nên không gây thiệt hại lớn.
Ngoài ra, cơn lốc xoáy cũng đã khiến hàng chục cây xanh bật gốc.
Rất may cơn lốc đã không gây thiệt hại về người.
Ngoài huyện Trảng Bom, lốc xoáy kèm theo mưa lớn cũng khiến nhiều nhà cửa của người dân trên địa bàn huyện Tân Phú bị tốc mái.
Ngay sau khi cơn lốc đi qua, lực lượng công an, dân quân các địa phương tiến hành dọn dẹp khắc phục hậu quả.